Thời tiết rét đậm rét hại kéo dài trong những ngày qua đã gây ảnh hưởng rất lớn đến vật nuôi và cây trồng trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Toàn tỉnh đã có hơn 20 con gia súc bị chết do rét đậm kéo dài.
Nếu tiếp tục thời tiết mưa rét như hiện nay thì rất có thể số lượng trâu bò chết rét sẽ ngày một nhiều hơn.
Ngay khi nhận được tin báo, chính quyền các địa phương đã xuống kiểm tra.
Xác định cụ thể nguyên nhân gây chết gia súc là do giá rét kéo dài, nền nhiệt xuống thấp kèm theo mưa.
Phần lớn gia súc là con già yếu, bê con, sức chống chịu kém.
Ngoài ra, dù đã đưa gia súc về nuôi nhốt tại chuồng, chuẩn bị thức ăn.
Nhưng hầu hết các hộ nuôi còn chủ quan lơ là, chưa thực hiện đầy đủ việc quây kín chuồng.
Đốt lửa sửa ấm, bổ sung thức ăn tinh cho gia súc.
Chính quyền các xã đã lập biên bản, thống kê báo cáo cấp có thẩm quyền để xem xét hỗ trợ cho bà con.
Tri cục Thú y chỉ đạo các địa phương khẩn trương kiểm tra giả soát.
Củng cố các biện pháp bảo vệ đàn gia súc trong mùa đông, đặc biệt là tại các thôn bản xa.